Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tổ chức họp báo về chương trình Ngày Cà phê Việt Nam lần thứ hai năm 2015.
Với chủ đề Phát triển cà phê Việt Nam theo hướng bền vững, Ngày cà phê Việt Nam lần thứ hai sẽ được tổ chức tại thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 12 năm 2018 với các sự kiện chính gồm tổ chức không gian hàng trưng bày, giới thiệu sản phẩm cà phê và thưởng thức cà phê.
Tham quan trải nghiệm các mô hình sản xuất cà phê hiệu quả, tham gia Ngày Cà phê Việt Nam lần này có hơn 40 gian hàng của các doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh, chế biến cà phê trong nước và khu vực Đông Nam Á.
Theo báo cáo, hiện nay diện tích cà phê của tỉnh Đắk Nông là hơn 127.450 ha, chiếm trên 60% tổng diện tích cây công nghiệp dài ngày.
Với 112.600 ha cà phê kinh doanh, chiếm trên 88% tổng diện tích cà phê hiện có, sản lượng thu hoạch đạt hơn
Năng suất bình quân năm 2017 đạt hơn 2,370 tấn trên một hectare.